Công an tp Huế đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Dương Trung Hoài sinh năm 1987.
Trú tại 43 Tam Thai, phường Trường An, tp Huế về hành vi giết người.
thông tin ban đầu được biết vào khoảng hai mươi h ngày mười một tháng mười hai
Hoài cùng với Nguyễn Thanh Sơn sinh năm 1989, trú tại phường Thuận Lộc, tp Huế.
Đến nhà một người bạn ở phường Thủy Biều để nhậu.
Sau khi nghe điện thoại của anh Trần Đại Hiền sinh năm 1985 cùng chú tại thành phố Huế.
Sơn đã rủ Hoài cùng đi đến chỗ anh Hiền đang nhậu.
Tại đây, giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Đến 22 giờ cùng ngày, Sơn đi mua thuốc lá thì nghe tiếng la to nên quay lại.
Thì thấy Hiền bị thương chảy nhiều máu nên đưa đi cấp cứu nhưng Hiền đã tử vong.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố đã có mặt tại hiện trường.
Xác định Hoài là nghi phạm đã bỏ trốn sau khi gây ra vụ án.
Tiến hành điều tra truy xét đến 10 h 30 phút ngày 12 tháng mười hai.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Huế.
Khống chế bắt giữ được Hoài khi đang thu dọn đồ dùng cá nhân tại nơi ở để bỏ trốn.
Với hành vi đó là dùng dao tự chế chém trọng thương một đồng chí cảnh sát khu vực.
Công an phường Thanh Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Một nhóm đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang.
Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận bắt khẩn cấp.
Sự việc xảy ra vào lúc 20 h ngày 12 tháng 12 khi Huỳnh Đủ sinh năm 1995.
Trương Văn Hưởng sinh năm 1992, tên gọi khác là Cato và Phạm Thanh Linh sinh năm 2000.
Nhận được điện thoại của Ngô Văn Phát là bạn quen biết báo tin đang bị một nhóm đối tượng tấn công.
Thế vậy Đủ đã lấy hai cây đao tự chế rồi cùng với Hưởng và Linh đi tìm nhóm đe dọa.

Tại công viên 16 tháng 4, ba đối tượng bị đồng chí Thượng úy Ninh Quang Vũ.
Cảnh sát khu vực công an phường Thanh Sơn cùng tổ bảo vệ dân phố đi tuần tra kiểm soát.
Đã phát hiện yêu cầu cả nhóm bỏ hung khí.
Không những không chấp hành, Huỳnh Đủ còn dùng dao tự chế chém nhiều nhát vào đồng chí Vũ.
làm đồng chí bị thương nặng ở bàn tay phải rồi tẩu thoát.
Sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đã triển khai lực lượng truy bắt Huỳnh Đủ.
và năm đối tượng có liên quan ngay trong đêm để điều tra làm rõ.
Được biết thì đối tượng Huỳnh Đủ từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trương Văn Hưởng một tiền án về tội cố ý gây thương tích vào năm hai.
Hiện sức khỏe của đồng chí Thượng úy Ninh Quang Vũ đã dần ổn định và vẫn đang được điều trị tại bệnh viện.
Liên quan đến việc một băng nhóm đã dùng hung khí đuổi chém một nhóm khác.
Ở trước công viên văn hóa An Hòa thuộc phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Vào tối ngày 5 tháng 12 vừa qua, là một thanh niên không có liên quan đã bị đứt lìa một bàn tay.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam 5 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Năm đối tượng bị bắt giữ là Lương Lâm Tuấn Kiệt, chú tại huyện An Biên.
Nguyễn Tấn Thành chú tại huyện Hòn Đất, Nguyễn Hữu Hải, Nguyễn Thanh Điền và Huỳnh Quốc Chiến.
Cùng chú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Do trước đó Điền và Hải có mâu thuẫn với Trần Thiện Chiến.
Nên khi thấy người này đang ngồi uống nước với một nhóm bạn.
Cả bọn đã rủ nhau về nhà lấy ba cây dao để giải quyết mâu thuẫn với Trần Thiện Chiến.
Khi tới nơi, Thành, Điền và Hải đã bất ngờ cầm dao xông đến chém liên tục vào nhóm người của Trần Thiện Chiến.
Đang ngồi uống nước làm cho Chiến bị thương ở tay phải.
Còn anh Huỳnh Thanh Tây bị chém gây thương tích nặng và đứt lìa bàn tay trái.
Gây án xong, cả bọn đã nhanh chóng lên xe rời khỏi hiện trường.
Đem dao cất giấu rồi bỏ trốn.
Nhưng chưa đầy một ngày gây án, các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Lê Thị Thanh, 40 tuổi.
trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an thành phố Long Khánh tiến hành khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Trước đó, công an thành phố Long Khánh bắt quả tang một đối tượng tàng trữ một gói ma túy.
Trước một nhà nghỉ phường Xuân An.
Qua điều tra mở rộng, công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thanh.
Tại đây, lực lượng chức năng thu giữ 21 gói ma túy có trọng lượng hơn 4,6 gram ma túy tổng hợp.
Thanh giấu kín trong đồ nội y, cụ thể là áo ngực.
Và qua đấu tranh, Thanh khai nhận bản thân đã nghiện ma túy nên đến thành phố Hồ Chí Minh.
Mua 1 triệu đồng về để sử dụng thì bị bắt.
Thanh là đối tượng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Hoạt động của một số loại tội phạm, trong đó có tội phạm ma túy đang có xu hướng gia tăng.
Với những phương thức thủ đoạn tinh vi, tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Và trước tình hình đó, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai thực hiện nhiều kế hoạch.
Biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh quyết liệt với tội phạm ma túy trên địa bàn.
Ngụy trang ma túy đá trong thùng hàng chứa rau củ quả.
Sau đó thông qua dịch vụ chuyển phát luồng xanh để đưa vào tỉnh Khánh Hòa tiêu thụ.
Ngụy trang ma túy tổng hợp trong các loại bao bì bắt mắt.
Lấy nhãn hiệu nước hoa quả để nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đây là hai trong số nhiều vụ án mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã đấu tranh triệt phá trong thời gian qua.
Cái đối tượng lợi dụng cái hoạt động được phép vận tải các hàng hóa nhu thiết yếu.
Yếu phẩm thiết yếu như là rau củ quả để các đối tượng trà trộn ma túy cất giấu trong đó.
Để thực hiện việc vận chuyển, tránh kiểm soát của các tổ chốt để cất giấu vận chuyển về địa.
Bàn Khánh Hòa để thực hiện cái việc mua bán trái phép ma túy. Các cái đối tượng thực hiện việc cái giao dịch.
Chuyển tiền với nhau qua hệ thống internet banking, rồi sau đó thì thực hiện cái việc là cất.
Giấu và đóng gói và gửi qua các cái hoạt động được phép như GrabFood rồi bưu điện.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa.
phát hiện một trăm bốn mươi vụ đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng
Phạm tội về ma túy, thu giữ một lượng khá lớn ma túy các loại.
Tăng cả về số vụ lẫn số tăng vật thu giữ được so với năm 2020. Đáng chú ý, quá trình đấu tranh.
Lực lượng công an đã thu giữ 5 khẩu súng cùng 23 viên đạn các loại. Điều này cho thấy tội phạm.
Ma túy không chỉ tinh vi mà còn hết sức liều lĩnh, coi thường pháp luật.
Công tác trong thời gian tới thì thực hiện.
Công tác đấu tranh với tội phạm, công tác cuối năm, đợt cao điểm để bảo vệ, tấn công.
Tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 thì đơn vị chủ động nắm bắt tình hình các đối tượng.
Trên địa bàn có biểu hiện nổi về phạm tội về ma túy, tập trung xây dựng các kế hoạch bắt giữ các đối.
Tượng có hành vi vận chuyển mua bán trái phép ma túy. Bên cạnh đó thì cũng phải rà soát lại các cái hoạt động.
Kinh doanh có điều kiện về đối với các cơ sở karaoke, vũ trường, quán bar để kịp thời xây dựng kế hoạch.
Để ngăn chặn xử lý các đối tượng lợi dụng các hoạt động kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự để xử.
Thời điểm cuối năm, hoạt động của tội phạm, trong đó có tội phạm ma túy.
Thường có diễn biến phức tạp hơn. Lực lượng công an Khánh Hòa đang tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp.
Nghiệp vụ vừa tập trung đấu tranh với hoạt động của các loại tội phạm, vừa đẩy mạnh phát động phong trào toàn.
Dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao ý thức phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm. 15 đối tượng đá gà.
Ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an huyện Cái Bè bắt quả tang.
Tại hiện trường, 15 đối tượng bị tạm giữ cùng với tang vật là gần 150 triệu đồng và một số vật dụng.
Khác. Qua điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận tự tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền, mỗi trận.
Trên 50 triệu đồng. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh đã tạm giữ số tang vật có liên quan. Đồng.
Thời mời 15 đối tượng này về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, đợt dịch thứ.
Tư, tính từ 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay thì Việt Nam đã có 1,4 triệu ca mắc COVID-19, trong đó có hơn 1,05 triệu ca đã khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.596 ca.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, đó là Bắc Kạn và Lai Châu.
Trong khi đó tại thành phố Cần Thơ, một bộ phận người dân đã quá chủ quan, không chấp hành nghiêm 5K là một trong những nguyên nhân.
Khiến F tăng cao đã làm 7 trên 9 quận huyện.
Của thành phố Cần Thơ chuyển cấp độ dịch sang vùng đỏ.
Tính đến nay, thành phố Cần Thơ có hơn 36.000 F0, hơn 910.000 trường hợp tử vong.
Bảy trên 9 quận huyện đã chuyển cấp độ dịch lên mức nguy cơ rất cao, vùng đỏ là cấp độ 4.
Hai quận huyện còn lại ở cấp độ 3 và không còn xã phường thị trấn nào là vùng xanh.
Hiện thành phố đã quá tải điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Bên cạnh đó, Cần Thơ đang cho hơn 14.800 F0.
Và điều trị tại nhà. Do đó từ ngày hôm nay, ngày 13 tháng 12, thành phố Cần Thơ siết lại nhiều hoạt động.
Nhưng không tập trung quá mười người tại một địa điểm ở nơi công cộng, đám cưới, đám hỏi.
Và ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện hay nhà máy.
Chính quyền thành phố Cần Thơ yêu cầu người dân chỉ ra khỏi nơi ở trong trường hợp thật sự cần thiết.
Người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine hạn chế tối đa ra khỏi nơi ở.
Không đến nơi tập trung đông người.
Vào sáng ngày hôm nay, nghiệp đoàn nghề cá An Vĩnh, huyện Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi cho biết rằng.
Năm ngư dân đi trên tàu cá QNG 96138 TS của ngư dân Lê Đình Việt ở thôn Tây An Vĩnh, huyện Lý Sơn.
Đã bị trôi giạt do tàu bị chết máy trên vùng biển Hoàng Sa đã được cứu.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay, tàu cá QNG 98813 TS của ngư dân Trần Anh Dũng ở thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tiếp cận được với tàu cá QNG 96138 ts.
Sau khi tiếp cận, ngư dân đi trên hai tàu đã neo buộc tàu cá bị chết máy và lai dắt về đất liền.
Dự kiến 22 giờ đêm nay, tàu Ngư dân Dũng sẽ đưa tàu cá QNG 98813 TS cùng với 15 ngư dân đi trên tàu về tới đất liền.
Sức khỏe của cả 15 ngư dân đều ổn định.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 21 giờ đêm ngày 11 tháng 12.
Trong lúc đang trên đường từ Hoàng Sa chạy về đất liền thì tàu đã bị chết máy và trôi tự do.
Năm ngư dân đi trên tàu cố.
Khắc phục máy tàu nhưng không sửa chữa được.
Do sóng to gió lớn nên các ngư dân trên tàu đã phát tín hiệu đề nghị cứu hộ cứu nạn.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Việt Nam có 1,4 triệu ca mắc COVID-19.
Trong đó hơn 1,05 triệu ca đã khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua là Bắc Cạn và Lai Châu.
Về tình hình tiêm vaccine, tổng số liều vaccine phòng covid mười chín.
Đã được tiêm là 132,2 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là 74,8 triệu liều và tiêm mũi 2 là 57,4 triệu liều.
Có thể tiêm mũi 2 vaccine COVID-19 Moderna cho người đã tiêm mũi 1 Pfizer hoặc AstraZeneca.
Thông tin này được Bộ Y tế gửi văn bản khẩn tới Sở Y tế tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng, Cục Y tế Bộ Công an, Viện Vệ sinh Dịch tễ.
Viện Pasteur về việc tiêm mũi 2 vaccine Moderna đối với các vaccine phòng COVID-19 khác.
Văn bản của Bộ Y tế hướng dẫn như sau.
Những người đã tiêm mũi một vaccine nào thì tốt nhất là tiêm mũi hai bằng vaccine đó.
Trong trường hợp nguồn vaccine hạn chế thì có thể phối hợp tiêm mũi 2 vaccine do Moderna sản xuất.
Cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine do Pfizer hoặc AstraZeneca sản xuất.
Khoảng cách tiêm mũi 2 sau mũi 1 vaccine do Pfizer sản xuất theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Khoảng cách sau mũi một vaccine do AstraZeneca sản xuất theo công văn số 7820 của Bộ Y tế.
Bộ Y tế cho biết sẽ tiếp tục theo.
Dõi cập nhật thông tin và hướng dẫn triển khai tiêm chủng khi cần thiết.
Tính đến hết ngày 10 tháng 12, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 160,7 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đã phân bổ tổng số 154 triệu liều.
Còn khoảng 6,7 triệu liều mới tiếp nhận đang tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng và xuất xưởng vaccine. Hôm nay khoảng 150.000 học sinh lớp.

Sau khi F được xử lý theo đúng quy định thì các học sinh là F1 vẫn được đi học bình thường nếu đã tiêm đủ.
Bàn để rút kinh nghiệm, từ đó đưa ra phương án mở cửa trường đồng loạt kể từ ngày 3 tháng 1.
Tuy nhiên, việc thí điểm cho học sinh lớp 1 và trẻ mầm non đến trường thì đã gặp phải nhiều ý kiến trái chiều.
Trong khi đó, chiều qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội có văn bản gửi trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo.
Các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố về việc xem xét cho học sinh lớp 9 và lớp 12.
Ở những vùng dịch cấp độ 3 tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến kể từ ngày hôm nay.
Cho đến khi có thông báo mới.
Còn tại thành phố Cần Thơ, một bộ phận người dân chủ quan không chấp hành nghiêm quy định 5K.
Là một trong những nguyên nhân khiến cho số F tăng cao, dẫn đến 7 trong tổng số 9 quận huyện của thành phố Cần Thơ.
Chuyển cấp độ dịch sang vùng đỏ.
Tính đến nay, thành phố Cần Thơ có hơn 36.000 F, hơn 290 trường hợp tử vong.
Trong tổng số 9 quận huyện đã chuyển cấp độ dịch lên mức nguy cơ rất cao, vùng đỏ tương đương với cấp độ 4.
Hai quận huyện còn lại ở cấp độ 3 và không còn xã phường thị trấn nào là vùng xanh.
Hiện thành phố đã quá tải điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Bên cạnh đó, Cần Thơ đang cho hơn 14.800 F cách ly và điều trị tại nhà.
Do đó, kể từ ngày hôm nay, thành phố Cần Thơ sẽ siết chặt lại nhiều hoạt động.
Như không tập trung quá 10 người tại một địa điểm ở nơi công cộng, đám cưới hỏi.
Và ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, nhà máy.
Chính quyền thành phố Cần Thơ yêu cầu người dân chỉ ra khỏi nơi ở trong trường hợp thật sự cần thiết.
Người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine hạn chế tối đa ra khỏi nơi ở.
Và không đến nơi tập trung đông người.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Tối qua, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Là đơn vị liên tiếp phát hiện, bắt giữ, xử phạt và đưa đi cách ly hai đối tượng.
Nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Khánh Bình, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cầu Long Bình, ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Phát hiện đối tượng Trương Văn Dùng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiếp đó, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Trần Thị Thảo nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, hai đối tượng đều âm tính với SARS cov hai.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Trương Văn Dùng 4 triệu đồng và Trần Thị Thảo 3 triệu đồng.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định.
Đồng thời đưa hai đối tượng đi cách ly theo quy định.
Liên quan đến việc một băng nhóm dùng hung khí đuổi chém một nhóm khác.
Ở trước công viên văn hóa An Hòa thuộc phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Vào tối ngày 5 tháng 12 vừa qua là một thanh niên không có liên quan bị đứt lìa một bàn tay.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam 5 đối tượng.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Năm đối tượng bị bắt giữ là Lương Lâm Tuấn Kiệt, trú tại huyện An Biên.
Nguyễn Tấn Thành chú tại huyện Hòn Đất, Nguyễn Hữu Hải, Nguyễn Thanh Điền và Huỳnh Quốc Chiến.
Cùng chú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trước đó do Điền và Hải có mâu thuẫn với Trần Thiện Chiến.
Nên khi thấy người này đang ngồi uống nước với một nhóm bạn.
Cả bọn đã rủ nhau về nhà lấy ba cây dao để giải quyết mâu thuẫn.
Khi tới nơi, Thành, Điền và Hải bất ngờ cầm dao xông đến chém liên tục vào nhóm người.
Của Trần Thiện Chiến đang ngồi uống nước làm Chiến bị thương ở tay phải.
Còn anh Huỳnh Thanh Tây bị chém gây thương tích nặng và đứt lìa bàn tay trái.
Gây án xong, cả bọn nhanh chóng lên xe rời khỏi hiện trường, đem dao cất giấu rồi bỏ trốn.
Nhưng chưa đầy một ngày gây án, các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an huyện Simacai, huyện Bắc Hà.
Vừa bắt giữ Giàng A Vử sinh năm 1969, đối tượng gây ra vụ án giết người cướp tài sản tại xã Xín Chéng, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
trước đó vào ngày mười một tháng mười hai người dân phát hiện thi thể một người phụ nữ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Sáu, trú tại thôn Bản Kha, xã Xín Chéng, huyện Simacai, tại khu đồi nương thuộc khu vực thôn Bản Kha, xã Xín Chéng.
Trên người có dấu hiệu thương tích, một số tài sản trên người nạn nhân đã không còn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Giàng A Vử, trú tại địa phương, là hung thủ gây ra vụ án trên.
Tuy nhiên Vử đã bỏ trốn.
Tích cực điều tra, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phận xã Nậm Mòn, huyện Bắc Hà.
Tại cơ quan công an, Vử khai nhận vào khoảng 12 giờ trưa ngày 9 tháng mười hai.
Tại khu đồi nương thuộc khu vực thôn Bản Kha, xã Xín Chéng.
Sau khi hai người xảy ra mâu thuẫn, Vử đã dùng đá đập vào đầu khiến nạn nhân nằm bất động.
Sau đó kéo xác nạn nhân vứt xuống vực sâu nhằm che giấu hành vi phạm tội của mình.
Vử cũng đã lục người nạn nhân lấy một chiếc túi bên trong có 14 triệu 600 nghìn đồng.
Rồi rời khỏi hiện trường, bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua khám nghiệm sơ bộ, xác định nạn nhân tử vong do vết thương thủng phổi và chấn thương vùng đầu.
Một đối tượng lên khu vực biên giới Việt Nam Lào mua 4 bánh heroin.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
sáng ngày mười một tháng mười hai
Tổ công tác do công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Lực lượng biên phòng hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang đang làm nhiệm vụ tại khu vực bản Nậm Hẹ, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên.
Phát hiện một đối tượng nam giới có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng áp sát khống chế bắt giữ đối tượng.
Khám xét trên người và phương tiện, tổ công tác phát hiện và thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng khoảng 1.400 gram.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Lầu A Dính, sinh năm 1997, trú tại xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới Lào, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.